Kính chào quý vị khán giả, bây giờ là 18 giờ 30 phút. Mời quý vị theo dõi chương trình thời sự của truyền hình nhân dân. Chương trình tối nay thứ sáu ngày 21 tháng 4 sẽ có những nội dung chính sau đây.

Vững. Trong phần tin quốc tế, bầu cử Tổng thống Pháp gay cấn chủ đề chống khủng bố.
Liên Hợp Quốc lên án vụ thử tên lửa của Triều Tiên.
Thưa quý vị, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Vừa có ý kiến chỉ đạo về công tác tiếp công dân, giải quyết khiếu nại, tố cáo.
Cụ thể, Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ trưởng các bộ, Thủ trưởng.
Các cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ và Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Quán triệt và thực hiện nghiêm túc, hiệu quả các chủ trương, chính sách, pháp luật.
Về công tác tiếp dân, giải quyết khiếu nại tố cáo, tăng cường thanh tra trách nhiệm.
Của thủ trưởng các cơ quan hành chính nhà nước, tổ chức đối thoại, giải quyết dứt điểm.
Các vụ việc khiếu nại tố cáo ngay từ cơ sở, hạn chế để công dân tập trung.
Đến các cơ quan trung ương khiếu kiện. Phó Thủ tướng giao Thanh tra Chính phủ.
Chủ trì, phối hợp cùng các bộ ngành địa phương tập trung giải quyết các vụ khiếu kiện.
Đông người, bức xúc kéo dài, cơ bản giải quyết xong trong năm 2020.
Phó Thủ tướng giao Thanh tra Chính phủ trên cơ sở tổng kết thi hành luật tiếp công dân.
Nghiên cứu, kiến nghị sửa đổi, bổ sung luật tiếp công dân.
Nằm trong chuỗi hoạt động tổng kết công tác của Hội Nhà báo Việt Nam năm 2000.
Triển khai nhiệm vụ năm 2017, sáng nay tại thành phố Đà Lạt, Lâm Đồng.
Hội Nhà báo Việt Nam đã tổ chức hội nghị học tập, quán triệt, thực hiện 10 điều quy định.
Đạo đức nghề nghiệp người làm báo Việt Nam và tập huấn công tác kiểm tra năm 2015.
Gần 600 đại biểu đại diện cho các liên tri hội nhà báo, hội nhà báo các địa phương trong cả nước.
Đã tham dự. Đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị, đại diện Bộ Thông tin và Truyền thông phân tích một số lưu ý trong Luật Báo chí 2000.
Các nghị định thông tư hướng dẫn thực hiện, tình hình hoạt động báo chí và việc vi phạm hiện nay.
Sau khi tiếp thu chọn lọc ý kiến góp ý từ các cấp, các ngành, các tổ chức hội trong cả nước.
Hội Nhà báo Việt Nam có quyết định ban hành quy định đạo đức nghề nghiệp người làm báo Việt Nam.
Gồm 10 điều, trong đó có các nội dung như trung thành với sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam.
Xã hội chủ nghĩa dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam, vì lợi ích của đất nước.
Vì hạnh phúc của nhân dân, góp phần nâng cao uy tín, vị thế Việt Nam trên trường quốc tế.
Nghiêm chỉnh thực hiện hiến pháp, luật báo chí, luật bản quyền và các quy định của pháp luật.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Thuận Hữu cho rằng trong công cuộc đổi mới, báo chí Việt Nam đã.
Không ngừng lớn mạnh, tích cực đồng hành và có những đóng góp to lớn vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ.
Tổ quốc. Song có một thực tế là hiện nay các biểu hiện hành vi tiêu cực trong hoạt động báo chí ngày càng.
Phức tạp và rất đáng lo ngại. Đạo đức báo chí đang trở thành một vấn đề nóng được dư luận xã hội.
Đặc biệt quan tâm.
Sáng nay, tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức lễ dâng hương tưởng niệm 70 năm ngày mất chí sĩ Huỳnh Thúc Kháng.
Ngày 21 tháng 4 năm 1947, ngày 21 tháng 4 năm 2017. Cụ Huỳnh Thúc Kháng là nhân vật tiêu biểu của phong trào.
Yêu nước đầu thế kỷ 20, là tấm gương về nếp sống thanh cao, giản dị, suốt một đời vì nước.
Tại lễ dâng hương, các đại biểu đã cùng nhau ôn lại và ghi nhớ công lao to lớn của cụ Huỳnh Thúc Kháng.
Trong cuộc kháng chiến chống Pháp của dân tộc ta, cụ Huỳnh Thúc Kháng là một chí sĩ yêu nước nổi tiếng.
Vị lãnh đạo nhà nước mẫu mực, nhà hoạt động văn hóa xuất sắc, người con ưu tú của quê hương Quảng Nam.
Người đã có công lao, đóng góp to lớn đối với sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Tại buổi lễ, lãnh đạo và nhân dân hai tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi đã thành kính dâng hương.
Nguyện học tập và ghi nhớ tâm nguyện, tình cảm, hoài bão phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân của cụ Huỳnh Thúc Kháng.
Nhằm chấn chỉnh và nâng cao hoạt động kinh doanh lữ hành và hoạt động hướng dẫn khách du lịch.
Đồng thời tăng cường hiệu lực, hiệu quả công tác quản lý nhà nước đối với hoạt động kinh doanh lữ hành và hướng dẫn du lịch.
Tổng cục Du lịch đã thực hiện triển khai tăng cường công tác quản lý, chấn chỉnh hoạt động lữ hành.
Để thực hiện kế hoạch chấn chỉnh.
Và nâng cao hoạt động kinh doanh lữ hành và hoạt động hướng dẫn khách du lịch một cách có hiệu quả.
Yêu cầu cần tăng cường tuyên truyền, nâng cao nhận thức của doanh nghiệp lữ hành, hướng dẫn viên.
Về việc tuân thủ quy định pháp luật trong lĩnh vực lữ hành và hoạt động hướng dẫn.
Ngoài ra phải tích cực tăng cường công tác thanh tra kiểm tra.
việc thực hiện các quy định pháp luật của các doanh nghiệp lữ hành, hoạt động của hướng dẫn viên và công tác quản lý lữ hành.
Cấp đổi thẻ hướng dẫn viên tại các địa phương, trong đó tập trung kiểm tra ở các địa bàn trọng điểm.
Các công ty lữ hành đón khách ở thị trường quan trọng và kinh doanh du lịch mạo hiểm.
Bắt đầu từ ngày 24 đến ngày 27 tháng 4, Tổng cục Du lịch sẽ kết hợp cùng các ban bộ ngành.
Thanh kiểm tra các doanh nghiệp lữ hành trong địa bàn thành phố Hà Nội.
Thưa quý vị, chào mừng Ngày sách Việt Nam ngày.
Tháng 4, nhiều sự kiện tôn vinh văn hóa đọc đã được tổ chức tại các địa phương trên cả nước.
Tại thành phố Hội An, UBND thành phố Hội An đã tổ chức triển lãm Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam.
Những bằng chứng lịch sử và pháp lý và triển lãm sách xuất bản phẩm năm hai nghìn mười chín.
Chương trình triển lãm với nhiều hoạt động phong phú đã thu hút đông đảo người dân và những người yêu sách.
Tại khu vực triển lãm bản đồ và trưng bày tư liệu Hoàng Sa Trường Sa của Việt Nam.
những bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Ban tổ chức trưng bày khoảng 150 bản đồ, hình ảnh về chủ quyền biển đảo của Việt Nam.
Thông qua tư liệu của Việt Nam, Trung Quốc và các nước phương Tây.
Trưng bày 4 cuốn Atlas, trong đó có 3 cuốn của chính phủ Trung Hoa Dân Quốc.
In vào các năm 1917, 1919 và một nghìn.
Và một cuốn do phái bộ truyền giáo London in cho nhà Thanh vào năm 1900.
Ngoài ra, triển lãm còn trưng bày các văn bản Hán Nôm, văn bản nước ngoài, tư.
hình ảnh, hiện vật, tư liệu nghe nhìn, tư liệu thành văn.
Khẳng định chủ quyền của Việt Nam đối với hai quần đảo này.
Triển lãm diễn ra đến ngày 24 tháng.
Tại quảng trường Trung tâm Triển lãm và Mỹ thuật Hải Phòng.
Hội sách đã thu hút sự tham dự của đông đảo các tầng lớp nhân dân.
Yêu thích và ham mê đọc sách của thành phố Hoa Phượng Đỏ.
Ngay từ sớm, tại khu vực trung tâm thành phố Cảng.
Rất đông người dân đã tập trung tại các điểm trưng bày, giới thiệu và bán sách tại đây.
Những người tham dự không chỉ là những người cao tuổi.
Mà còn có đông đảo các thanh thiếu niên, các em học sinh và nhiều cơ quan đơn vị.
Cũng đến tìm và mua những cuốn sách thiết yếu cho tủ sách cơ quan, đơn vị và gia đình mình.
hội sách đã thu hút sự tham dự của đông đảo các tầng lớp nhân dân
và yêu thích và ham mê đọc sách của thành phố hoa phượng đọc
Ngày sách Việt Nam và Hội sách đường phố đã góp phần khẳng định giá trị vai trò.
Vị trí, tầm quan trọng của sách trong đời sống xã hội.
Đồng thời nâng cao trách nhiệm của các cấp, các ngành, các cơ quan chức năng.
và các tổ chức xã hội đối với việc xây dựng và phát triển văn hóa đọc.
Góp phần xây dựng xã hội học tập.
Năm 2017 là năm thứ tư diễn ra Ngày sách Việt Nam theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Mục đích của Ngày sách Việt Nam là nhằm xây dựng không gian văn hóa lành mạnh.
Thiết thực nhằm khuyến khích và phát triển văn hóa đọc, mang tri thức đến với cộng đồng.
Tại thành phố Đà Nẵng, Hội sách Hải Châu năm nay có khoảng 2 triệu ấn bản sách.
Sách mới, văn hóa phẩm đã được giới thiệu tới bạn đọc.
Nhiều cách thức mới đã được tổ chức nhằm thu hút công chúng tham gia vào ngày hội đọc sách.
Hội sách Hải Châu năm nay diễn ra từ ngày 19 đến ngày 23 tháng 4 tại thành phố Đà Nẵng.
Nhằm chào mừng Ngày sách Việt Nam 21 tháng 4 với 150 gian hàng.
Khoảng 2 triệu ấn bản sách, sách mới, văn hóa phẩm giảm giá từ 20 đến 50%.

Góp phần đem lại niềm vui cho những người yêu sách.
Hội sách còn tạo sân chơi cho các em học sinh, thiếu nhi ở các trường học trên địa bàn thành phố.
Với nhiều hoạt động văn hóa, các cuộc thi dành cho thiếu nhi.
Được tổ chức thường xuyên.
Trong những ngày diễn ra hội sách như thi vẽ tranh, thi hùng biện tiếng Anh.
Ngoài ra còn có 29 sự kiện văn hóa văn nghệ kéo dài liên tục trong suốt thời gian diễn ra hội sách.
bằng việc tổ chức song song hội sách hải châu đà nẵng hai nghìn mười bảy trên cả hai kênh online và offline

Tiếp nối chương trình, Phú Yên phá rừng phòng hộ ven biển để làm dự án du lịch.
Làm rõ phản ánh chậm trễ thực hiện dự án hồ chứa nước Nạm Cắt.
Dự án khu du lịch liên hợp cao cấp New City của công ty trách nhiệm hữu hạn New City Việt Nam.
Mặc dù chưa được Bộ Tài nguyên và Môi trường phê duyệt đánh giá tác động môi trường.
Chưa chuyển mục đích sử dụng đất rừng, chưa có quyết định giao đất.
Thế nhưng đã phá rừng phòng hộ ven biển để triển khai dự án.
Hiện tỉnh Phú Yên đang yêu cầu các cơ quan chức năng kiểm tra, nhắc nhở nhà đầu tư.
Thực hiện các bước theo đúng quy định của pháp luật.
Dự án khu du lịch cao cấp New City Việt Nam.
Được triển khai xây dựng tại xã An Phú, thành phố Tuy Hòa.
Được Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên cấp giấy chứng nhận đầu tư ngày 9 tháng 9 năm 2000.
Với tổng diện tích 122,5 ha, trong đó đất rừng phòng hộ khoảng 115 ha.
Theo Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Phú Yên Mai Kim Lộc.
Chủ đầu tư mới hoàn tất việc báo cáo đánh giá tác động môi trường.
Gửi Bộ Tài nguyên và Môi trường ngày 15 tháng 2 năm 2017 và đang chờ thẩm định.
ngày hai mươi bảy tháng hai năm hai nghìn mười bảy
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên có công văn số 829 về việc nghiên cứu tham mưu.
Thực hiện việc chuyển mục đích sử dụng đất rừng phòng hộ, giao Sở Tài nguyên và Môi trường.
Ra soát các thủ tục để Ủy ban nhân dân tỉnh bổ sung hồ sơ trình Thủ tướng Chính phủ chấp thuận.
Chuyển mục đích đất rừng phòng hộ, thực hiện dự án khu du lịch cao cấp New City.
Ủy ban nhân dân tỉnh chưa ra quyết định giao đất và ký kết hợp đồng cho thuê đất.
Đối với cái dự án này thì mình chưa có cái quyết định giao đất.
Và theo cái giấy chứng nhận đầu tư được Ủy ban nhân dân tỉnh cấp tháng 9 năm 2000.
Nhà đầu tư đang hoàn tất các cái thủ tục để được coi như là gửi Sở Tài nguyên Môi trường.
Tham mưu cho Ủy ban nhân tỉnh ra quyết định giao đất và ký kết hợp đồng thuê đất.
Tuy nhiên, đến nay nhà đầu tư đang trong cái quá trình hoàn tất.
Sở Tài nguyên Môi trường với trách nhiệm tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh.
Trong công tác quản lý đất đai thì chúng tôi đang đôn đốc nhà đầu tư phải đẩy nhanh cái tiến độ.
Mặc dù các thủ tục giao đất, đánh giá tác động môi trường chưa hoàn thành.
Nhưng theo ghi nhận tại hiện trường, rừng phòng hộ ven biển với chức năng chắn gió, chắn cát.
được tỉnh phú yên phát động trồng từ năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Đến nay đã có hàng chục hectare tại tiểu khu 259 thuộc xã An Phú, thành phố Tuy Hòa.
Bị chặt phá di rời để lấy đất triển khai các hạng mục của dự án.
Rừng phòng hộ chắn gió chắn sóng cũng là một cái yếu tố để coi như bảo vệ coi như tài sản của con người.
Tuy nhiên thì do cái điều kiện phát triển kinh tế của tỉnh nhà.
Mà căn cứ vào quy hoạch thì chúng ta cũng phải coi như là tính toán đến cái việc phát triển như thế nào.
Vừa bảo vệ được môi trường, vừa coi như là đẩy mạnh cái tốc độ phát triển của tỉnh nhà.
Theo Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên Hoàng Văn Trà, tỉnh đang yêu cầu các cơ quan chức năng kiểm tra.
Nhắc nhở nhà đầu tư thực hiện các bước theo đúng quy định, nhất là việc chuyển đổi mục đích sử dụng.
Đất rừng phòng hộ ven biển có đúng theo quy định pháp luật hay không.
Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Phó Thủ tướng Thường trực Trương.
Hòa Bình kiểm tra thông tin báo chí nêu về việc chậm trễ thực hiện dự án hồ chứa nước Nậm Cắt ở tỉnh Bắc Kạn.
Qua báo chí và các phương tiện truyền thông phản ánh, việc chậm trễ thực hiện dự án hồ chứa nước.
Nậm Cắt ở tỉnh Bắc Kạn làm cho gần 100 hộ dân ở thôn Bản Phèn, xã Dương Quang, thành phố Bắc Kạn.
Nguy cơ bị cô lập giữa hồ và ngập nước trong mùa mưa năm nay. Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình.
Giao Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chủ trì phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Kạn kiểm tra làm rõ.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 25 tháng 4 năm 2017.
Công trình hồ chứa nước Nậm Cắt là công trình thủy lợi có quy mô đầu tư lớn nhất trên địa.
Bàn tỉnh Bắc Kạn với dung tích trên 12 triệu mét khối. Đây cũng là công trình có vai trò quan trọng trong.
Điều hòa nguồn nước, phát triển du lịch trên địa bàn thành phố Bắc Kạn. Theo kế hoạch, đến hết năm 2015.
Hồ chứa nước Nậm Cắt phải hoàn thành việc chặn dòng tích nước. Thế nhưng đến bao giờ dự
Án này sẽ hoàn thành vẫn là một dấu hỏi. Việc chậm trễ này đã khiến 150 hộ dân ở các thôn.
Nà Pài, bản Phèn và bản Bung thuộc xã Dương Quang.
Bị cô lập giữa lòng hồ. Chính vì vậy, cuộc sống sinh hoạt, phát triển kinh tế ở những thôn.
Bản này vốn đã khó khăn, nay càng khó khăn hơn và rất có thể cuộc sống của người dân sẽ đứng.
Trước nguy hiểm khi mùa mưa bão đang đến gần. Thời gian qua, dù chưa được cơ quan chức năng.
Có thẩm quyền cấp phép, thế nhưng các xã trên địa bàn huyện Minh Long, tỉnh Quảng Ngãi vẫn.
Ngang nhiên để cho các cá nhân khai thác khoáng sản gồm cát sỏi trên các khu vực sông suối.
Gây nguy cơ sạt lở. Tình trạng này đã gây bức xúc trong nhân dân và để lại.
Hệ lụy lâu dài cho chính địa phương.
Hơn một tháng nay, người dân thôn Lạc Sơn, xã Long Sơn, huyện Minh Long vô cùng bức xúc.
Trước tình trạng khai thác cát dọc sông Phước Giang đoạn qua thôn Lạc Sơn. Việc khai thác cát.
Đã gây ảnh hưởng lớn đến đời sống sinh hoạt của bà con nhân dân, bởi theo người dân.
Việc lấy hết cát sỏi đã làm cho dòng nước của sông Phước Giang bị giảm mạnh.
Ảnh hưởng đến mạch nước ngầm gây hạn hán. Xã huyện bán cát là dân nói chung là cũng không.
Nhà nước mà bón kỹ vài là chừng 1-2 năm sau là dân có thể khả năng nó lở lên tới cái xóm luôn. Mà cái xin kè thì cứ nhà nước nó là chưa có kinh phí. Nó đợi hết năm này tới năm nọ mà dân ở đây là cứ bị sạt lở là dân sợ. Tình trạng khai thác cát sỏi trái phép diễn ra tại ba xã Long Sơn, Long Mai và Thanh An.
Với khối lượng lớn khoáng sản tự nhiên, các địa phương này cho rằng sau khi được Sở Tài nguyên.
Và Môi trường tỉnh kiểm tra quy hoạch khu vực khoáng sản huyện Minh Long và các xã Thống Nhất.
Cho khai thác để lấy kinh phí làm nông thôn mới. Vì vậy các xã đã ký.
Hợp đồng nhận tiền của đơn vị khai thác để làm kinh phí nông thôn mới trên 200 triệu đồng.
Giữa Ủy ban nhân dân xã với hai cá nhân này cũng không có bất kỳ giấy tờ văn bản nào quy định.
Về thời gian, khối lượng được khai thác. Xã thấy cái nguồn thu của xã là cũng là chưa được thu, cho nên xã là có là thống nhất quan điểm chung trong ban thường vụ.
Sau khi nhận được những phản ánh từ người dân, đoàn công tác của Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Quảng Ngãi.
Đã đến kiểm tra tại khu vực diễn ra tình trạng khai thác khoáng sản thuộc thôn Lạc Sơn.
Qua kiểm tra, mặc dù máy móc xe của các đơn vị khai thác đã di chuyển khỏi hiện trường.
Nhưng những dấu hiệu để lại cho thấy việc khai thác vẫn diễn ra lén lút.
Trước mắt là phải đình chỉ cái việc khai thác lại và sau đó thì tùy theo cái mức độ.
Và sẽ áp dụng theo các quy định của pháp luật để có thể là xử phạt vi phạm hành chính hoặc là tịch thu tang vật.
Việc khai thác khoáng sản khi chưa được cấp phép đã làm ảnh hưởng đến đời sống nhân dân.
Gây bức xúc trong dư luận, đồng thời sẽ để lại hệ lụy lâu dài về sạt lở do mưa lũ.
Do đó, chính quyền các cấp cần có giải pháp xử lý nghiêm, chấm dứt tình trạng khai thác khoáng sản trái phép.
Thưa quý vị.
Tuy gặp phải muôn vàn khó khăn sau sự cố môi trường biển, nhưng ngư dân Hà Tĩnh vẫn kiên cường bám biển để mưu sinh.
Và những nỗ lực đó đã mang lại thành quả đáng mừng.
Bởi những ngày gần đây bà con liên tục được mùa đánh bắt với nhiều loại hải sản có giá trị cao.
Hiện ngư dân Hà Tĩnh đang bước vào đánh bắt vụ cá nam với tâm thế phấn khởi, cùng mong ước sẽ gặt hái được những mẻ lưới bội thu.
Sau khi kết thúc vụ cá bắc, những con tàu vỏ thép của ngư dân các huyện ven biển tỉnh Hà Tĩnh.
Đã tiếp tục vươn khơi đánh bắt vụ cá nam.
Hơn một tuần ra khơi, những con tàu này đã mang về đất liền hàng tấn cá thu với mức giá giao động từ 150 đến 180 nghìn đồng một kg.
Sau khi trừ mọi chi phí, các chủ thuyền đã thu về hàng chục triệu đồng.
Bên cạnh đó, các mặt hàng như cá hố, mực nang, mực ống đánh bắt về cũng được chủ nhà hàng thu mua với giá cao hơn từ 10 đến 15% so với trước đây.
Hoạt động khai thác thủy sản cũng thúc đẩy nhóm ngành dịch vụ hậu cần nghề cá tại Hà Tĩnh sôi động trở lại.
Buôn bán trước đấy là tôi buôn bán là từ mà con cá là đều về đây là đều người ta đều thu mua hết cả.
Không có con chi lấy cả.
Cái hàng hải sản là kể cả các khách sạn và các nhà hàng đã ăn nhiều rồi.
Trung mà đang mà họ đánh bắt được để chúng tôi thu mua về phụ cấp cho nhân dân.
Vụ cá nam là vụ sản xuất chính trong năm của ngư dân Hà Tĩnh, thường kéo dài từ tháng 4 đến tháng 10.
Trong vụ này, tỉnh Hà Tĩnh phấn đấu sẽ nâng tổng sản lượng đánh bắt lên hơn 19 tấn, ước trị giá 630 tỷ đồng.
Để bảo đảm cho hoạt động đánh bắt của ngư dân được thuận lợi, các dịch vụ hậu cần nghề cá ở các cảng cá trên địa bàn Hà Tĩnh cũng đã được chú trọng.
Số lượng thủy sản ra vào cảng là gần 1.100 tấn, tăng hơn so với cùng kỳ năm ngoái khoảng trên dưới 5%.
Và giá hải sản thì cũng tăng từ 5 đến 7%.
Và chuẩn bị cho cái cá vụ năm thì bà con ngư dân cũng tu bổ lưới thuyền.
Cũng như là các dịch vụ hậu cần nghề cá kèm theo như đá, nước lạnh cũng chuẩn bị đầy đủ.
Để cùng với bà con vươn khơi bám biển.
Với các chính sách hỗ trợ của tỉnh và các biện pháp đẩy nhanh tiến độ bồi thường thiệt hại cho ngư dân.
Sau sự cố môi trường biển đã giúp bà con ngư dân phấn khởi tiếp tục vươn khơi đánh bắt vụ cá nam.
Để phát triển kinh tế, góp phần bảo vệ chủ quyền lãnh hải Tổ quốc.
Nằm trong khuôn khổ chuyến công tác kiểm tra Liên hợp nghề cá Vịnh Bắc Bộ lần thứ nhất năm 2000.
Diễn ra từ ngày 16 đến ngày 20 tháng 4, lực lượng cảnh sát biển Việt Nam và Trung Quốc.
Đã tiến hành tuần tra kiểm soát hoạt động khai thác thủy hải sản trên biển.
Hai bên cũng đã trao đổi và thực hiện nhiều nội dung trên biển, góp phần nâng cao hiệu quả hoạt động phối hợp.
Trong thực hiện thỏa thuận về quy chế tuần tra liên hợp.
7 giờ sáng ngày 18 tháng 4, biên đội tàu cảnh sát biển 8003 8004 của Việt Nam.
Và tàu 3301, 3304 của lực lượng cảnh sát biển Trung Quốc đã đến điểm tuần tra thứ nhất trong vùng đánh cá chung.
Theo kế hoạch, phía bạn đã hạ hai xuồng.
Chở đoàn cán bộ cảnh sát biển Trung Quốc sang tàu cảnh sát biển 8004 để tiến hành hội đàm.
Thống nhất các phương án diễn ra trong chuyến kiểm tra liên hợp.
Tại đây, hai bên đã giới thiệu về lực lượng cảnh sát biển của mỗi nước.
Và thông báo cho nhau tình hình chấp hành pháp luật của ngư dân hai nước trong vùng đánh cá chung.
Thông qua công tác trao đổi đoàn giúp tăng cường sự hiểu biết của lực lượng thực thi pháp luật trên biển.
Thống nhất các giải pháp hỗ trợ hoạt động nghề cá. Chúng tôi đặt ra là làm sao cùng với chính quyền địa phương các tỉnh ven biển, cùng với các lực lượng chức năng là chấp pháp trên biển.
Tuyên truyền cho ngư dân làm sao người ta chuyển đổi được ý thức.
Là cái tài nguyên đấy là sẽ là lâu dài cho con cháu, lâu dài cho vấn đề khai thác trên biển.
Là cần phải chuyển đổi cái nhận thức đấy để mà làm sao cho nhân dân sẽ đồng hành với lực cảnh sát biển.
Đồng hành với các lực lượng chức năng để quản lý bảo vệ tài nguyên trên biển.
Đúng 9 giờ, biên đội tàu cảnh sát biển hai nước đã tiến hành nghi thức chào xã giao trên biển.
Qua sóng bộ đàm, lãnh đạo hai nước đã gửi tới nhau những lời chúc tốt đẹp nhất.
Và mong muốn hai bên sẽ đem hết tinh thần trách nhiệm trong thực hiện nghiêm chỉnh hiệp định hợp tác nghề cá.
Mà chính phủ hai nước đã ký kết.
Kết thúc nghi thức chào xã giao, lực lượng kiểm tra liên hợp hai nước đã tiến hành kiểm tra.
Nhiều tàu cá của Việt Nam và Trung Quốc đang hoạt động trên vùng đánh cá chung Vịnh Bắc Bộ.
Thông qua hoạt động này, lực lượng cảnh sát biển Việt Nam cũng đã tiến hành nhắc nhở bà con.
Một số vấn đề khi tham gia khai thác thủy hải sản trên biển.
Đồng thời tổ công tác cũng đã phát tờ rơi tuyên truyền, tặng áo phao, thực phẩm, rau xanh cho bà con.
Mình ra đây đánh bắt lâu chưa? 20 ngày.
Ngành nghề của mình là lưới gì?
Đề nghị là anh khắc phục là lần sau đi đánh bắt thủy sản.
Thì ở trong vùng biển của Việt Nam vẫn phải cầm theo đầy đủ các giấy tờ.
Liên quan đến khai thác thủy sản và các chứng chỉ chuyên môn đối với tàu cá của mình.
Ghi nhận kết quả qua từng năm.
Thông qua hoạt động tuần tra chung, việc chấp hành tuân thủ quy định pháp luật của ngư dân hai nước.
Có nhiều chuyển biến tích cực, đặc biệt là việc tuân thủ các quy định.
Theo hiệp định nghề cá chính phủ hai nước đã ký kết.
Đồng thời, lực lượng hai nước cũng đã duy trì ổn định tình hình an ninh trật tự.
Giúp bà con ngư dân an tâm bám biển, chấp hành tốt quy định trong vùng đánh cá chung.
Qua quá trình tuần tra và cũng qua quá trình mà chính quyền địa phương.
Cũng như các lực lượng tuyên truyền thì cái việc hành xử, mình gọi là hành xử.
Việc tuần tra để kiểm soát ở trên biển thì đã được thay đổi hết sức cơ bản.
Đặc biệt những năm sát năm gần gần đây là không có cái hiện tượng mà các tàu tuần tra kiểm soát.
Của lực lượng chấp pháp hai nước mà đã sử dụng các biện pháp bắt giữ, đưa vào bờ xử lý.
Cũng như là đánh đập hoặc dùng vũ khí để gây thương tích cho ngư dân ở trên biển.
Do vậy là ngư dân ở hai nước thì cũng đã mặc dù có những cái trường hợp vi phạm.
Nhưng mà cũng đã rất yên tâm trong vấn đề thấy rằng cái mối quan hệ của hai nước.
Và đặc biệt là cái quan hệ của lực lượng cảnh sát biển, lực lượng chấp pháp trên biển của hai nước thì đã triển khai rất tốt.
Cho nên ngư dân cũng yên tâm trong vấn đề sản xuất.
Chuyến kiểm tra liên hợp nghề cá lần thứ nhất năm 2017 trải dài trên phạm vi 9 điểm.
Trong khu vực đánh cá chung tại khu vực Vịnh Bắc Bộ.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, lực lượng chức năng hai nước đã tiến hành kiểm tra.
Giám sát tàu thuyền của ngư dân khai thác thủy hải sản trong vùng đánh cá chung.
Duy trì trật tự trong vùng đánh bắt chung, tuyên truyền về quy chế hoạt động, ứng xử trên biển.
Cũng như diễn ra các hoạt động giao lưu, trao đổi nghiệp vụ để nâng cao khả năng.
Trình độ thực hiện nhiệm vụ của mỗi bên.
Liên Hợp Quốc lên án vụ thử tên lửa của Triều Tiên.
Tiếp tục cập nhật thông tin liên quan đến vụ xả súng tại đại lộ Champs Élysées Paris của Pháp.
Bộ Nội vụ Pháp cho biết một nghi can khủng bố mà nước này đang truy lùng đã tự ra trình diện cảnh sát Bỉ.
Vụ xả súng xảy ra vào lúc 9 giờ tối ngày 20 tháng 4 theo giờ địa phương.
Tức là khoảng 2 giờ sáng theo giờ Việt Nam, đã khiến ít nhất một cảnh sát thiệt mạng và hai người bị thương nặng.
Phát ngôn viên Bộ Nội vụ Pháp Pierre Henry Brandet cho biết.
Đối tượng bị giới chức Bỉ truy nã đã tự trình diện tại một đồn cảnh sát ở Antwerp.
Trước đó, cảnh sát Pháp đã được các cơ quan an ninh Bỉ cảnh báo về một nghi can mới.
Song hiện chưa rõ đối tượng này có liên quan đến vụ nổ súng nêu trên hay không.
Trong khi đó, công tố viên Liên bang Bỉ cho hay không có dấu hiệu nào cho thấy kẻ gây ra vụ nổ súng trên là công dân Bỉ.
Và hiện chưa xác định được danh tính của tên này.
Hiện hàng trăm cảnh sát đã được huy động với trang bị súng máy, mũ bảo hiểm, mặt nạ và áo khoác chống đạn.
Đổ về đại lộ Champs Élysées nổi tiếng, khiến nơi này trông giống như một chiến trường hơn là thánh địa của du lịch và mua sắm.
2 ngày trước vòng một của bầu cử tổng thống, chính trường Pháp đã xảy ra nhiều biến động và nóng bỏng khôn lường.
Vụ xả súng vừa diễn ra trên đại lộ Champs Élysées khiến chủ đề chống khủng bố.
Vốn đã là ưu tiên số 1 càng được đẩy lên cao trào.
Trong bối cảnh nước Pháp đang phải đối diện với nguy cơ khủng bố.
Các ứng cử viên Tổng thống Pháp thậm chí còn đang được cho là đích ngắm tấn công.
Thế nhưng đây lại có thể là yếu tố lấy điểm của cử tri nếu các ứng viên có một chiến lược phù hợp.
Ứng cử viên cánh hữu đã đề xuất củng cố liên minh quốc tế mạnh để loại trừ các mối đe dọa khủng bố từ ngoài và trong.
Thúc đẩy hợp tác tình báo đặc biệt trong nội khối EU.
Đối với tình hình trong nước, chúng ta cần ngăn chặn không cho các phần tử cực đoan thánh chiến từng đi Syri quay trở lại Pháp.
Tước quốc tịch đối với những thành phần dương vũ khí nhằm vào dân tộc mình.
Trục xuất những phần tử nước ngoài đe dọa đến an ninh quốc gia của Pháp.
Giải tán các tổ chức có mục tiêu phá hủy xã hội và các giá trị của nước Pháp.
Về phần mình, ứng cử viên cực hữu Marine Le Pen đề xuất đóng cửa biên giới và tăng cường an ninh hơn nữa.
Chúng ta nên tăng thêm các phương tiện cho cảnh sát và quân đội, tăng ngân sách quân đội.
Cụ thể là tăng thêm 15.000 vị trí trong lực lượng an ninh.
Và nếu trong trường hợp cần thiết, phải phá hủy những mạng lưới Hồi giáo có biểu hiện nghi vấn.
Những đề xuất đáng chú ý của bà Le Pen được cho là có phần được lòng các cử tri Pháp.
Nhất là trong bối cảnh đe dọa khủng bố đang ở mức báo động.
Trong khi đó, ứng cử viên trung dung Emmanuel Macron lại có những đề xuất được xem là không có gì mới mẻ.
Do đang nằm trong ưu tiên thực hiện của chính phủ hiện tại.
Nước Pháp cần xây dựng một nền quốc phòng trên mạng, tăng thêm lực lượng cảnh sát và hiến binh.
Chính phủ và người dân Pháp hơn bao giờ hết cần đoàn kết.
Nhằm nỗ lực chống lại nguy cơ khủng bố đang đối mặt từng ngày từng giờ.
Ngoài ra, một số ứng cử viên khác nêu đề xuất ký thỏa thuận với các nhà thờ Hồi giáo tại Pháp.
Cải thiện tình hình đời sống tại các khu ngoại ô nghèo.
Hay chấm dứt các hành động can thiệp quân sự ở nước ngoài.
Hoặc thậm chí ra khỏi EU và NATO để nước Pháp chủ động tự bảo đảm an ninh của mình.
Trong khi đó, sự chần chừ nguy hiểm có đi bỏ phiếu hay không.
Và nếu đi thì sẽ bỏ phiếu cho ai trong cử tri Pháp?
Xuất phát từ quá nhiều diễn biến khó lường trên chính trường Pháp trong thời gian qua.
Kéo dài suốt từ nhiều tháng vận động tranh cử, khiến cử tri thực sự chán nản.
Những gì tôi thực sự mong muốn là được nhìn thấy tương lai của nước Pháp.
Đó chính xác là những điều thu hút tôi.
Những câu chuyện vụn vặt của những ứng viên đưa ra không làm tôi quan tâm.
Chúng ta đang lãnh đạo cái gì và chúng ta sẽ làm gì, chúng ta sẽ không như thế nào.
Những cái đó không thu hút tôi.
Nước Pháp phải làm gì cụ thể hơn nữa và triệt để hơn nữa trong việc chống khủng bố.
Người dân Pháp phải làm gì để được bảo đảm an toàn?
Đây không còn là cuộc bỏ phiếu của trái tim, cũng không phải là một cuộc bỏ phiếu chống lại niềm tin.
Đó thực sự là một cuộc bỏ phiếu của tính toán và chiến lược.
2 ngày trước cuộc bỏ phiếu vòng 1, tình hình rất khó dự đoán.
Tuy nhiên, nhiều nhận định vẫn cho rằng khả năng lớn là hai ứng cử viên Emmanuel Macron.
Và ứng cử viên cực hữu Marine Le Pen sẽ vào vòng 2.
Nhưng sau vụ xả súng tối qua ngay trên đại lộ Champs Élysées.
Khó có thể nói chắc là sẽ không có sự cố nào lớn tại Pháp và khi ấy rất có thể sẽ có bước đột phá.
Sau nhiều tranh cãi giữa các nước thành viên, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ngày hôm nay ra tuyên bố.
Lên án mạnh mẽ vụ thử tên lửa của Triều Tiên.
Tuyên bố chung của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Nêu rõ hành vi thử tên lửa của Triều Tiên đã làm gia tăng đáng kể căng thẳng trong khu vực và trên thế giới.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc kêu gọi Triều Tiên dừng ngay việc thử tên lửa và hạt nhân lại.
Và nhấn mạnh sẽ có những biện pháp mạnh mẽ hơn nếu Triều Tiên không chấp nhận việc này.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc tái khẳng định cam kết của tổ chức này.
Trong việc tìm kiếm một giải pháp chính trị và hòa bình cho tình hình hiện nay trên bán đảo Triều Tiên.
Và kêu gọi các quốc gia thành viên và các nước khác nỗ lực tìm ra một giải pháp hòa bình thông qua đối thoại.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc cũng hối thúc mọi thành viên Liên Hợp Quốc.
Thực hiện đầy đủ các lệnh trừng phạt nhằm vào Triều Tiên.
Trong khi đó, Hàn Quốc bày tỏ sự thất vọng sâu sắc sau khi nhiều chính trị gia Nhật Bản.
Tới viếng tại ngôi đền Yasukuni, nơi thờ những binh sĩ Nhật Bản thiệt mạng trong chiến tranh thế giới lần thứ hai.
Một thông cáo báo chí ngắn của Bộ Ngoại giao Hàn Quốc được trích dẫn có đoạn viết.
Và thất vọng sâu sắc về việc nhiều thành viên cao cấp trong chính phủ và Quốc hội Nhật Bản.
Gửi đồ lễ và tới viếng đền Yasukuni, nơi vinh danh việc bóc lột thực dân và chiến tranh xâm lược của Nhật Bản trước đây.
Lãnh đạo chính trị của Nhật Bản cần phải nhìn thẳng vào lịch sử, suy ngẫm.
Cũng như cho thấy sự hối hận chân thành thông qua các hành động của mình.
Trước đó, khoảng 95 nghị sĩ, trong đó có Bộ trưởng Thông tin Liên lạc Nhật Bản.
Đã cùng đến viếng tại đền Yasukuni.
Trong khi đó, Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe không đích thân tới viếng đền.
Nhưng đã gửi đồ lễ đến ngôi đền này.